Thời tiết thay đổi liên tục, giai đoạn chuyển mùa khiến bệnh nhi nhập viện tăng cao đột biến trong tuần qua.
Người đến khám bệnh đông nghịt, các bệnh viện phải tăng cường sàng lọc và phòng chống dịch COVID-19.
Song song với khám chữa bệnh, Bộ Y tế khuyến cáo người dân cần tuân thủ các biện pháp phòng dịch khi đến khám bệnh tại các cơ sở y tế.
Khoa khám bệnh Bệnh viện Nhi Đồng 2 những ngày này luôn chật kín người.
Lượng bệnh nhi đến khám và nhập viện trong tuần qua tăng rất cao.
Các bác sĩ cảnh báo với tình hình thời tiết chuyển mùa thay đổi như hiện nay thì các ca bệnh sẽ còn tăng cao trong những ngày tới.
Người dân cần chú ý chăm sóc sức khỏe, nâng cao sức đề kháng và giữ gìn vệ sinh phòng dịch cho trẻ.
Khi đến cơ sở y tế thăm khám thì cần tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch.